Các hiệp định hợp tác chiến lược với các sàn thương mại điện tử lớn trên thế giới.
Thì đã tạo điều kiện cho các doanh nghiệp Việt ứng dụng thương mại điện tử ngày càng nhiều hơn.
Tuy vậy, vì đây là lĩnh vực tương đối mới nên rất cần có chính sách phù hợp.
Để quản lý các doanh nghiệp tham gia loại hình này.
Thương mại điện tử là hình thức kinh doanh mới, không giới hạn về không gian và thời gian.
Hàng hóa giao dịch có thể đặt kho Việt Nam hoặc các nước khác.
Trước bối cảnh được dự báo thương mại điện tử sẽ bùng nổ trong thời gian tới.
Các cơ quan chức năng đã và đang có những chiến lược để quản lý thương mại điện tử.

Phá, mục tiêu vươn xa, mục tiêu vươn đến tất cả các vùng sâu vùng xa về thương mại điện tử sẽ là một trong những mục tiêu chính của cái giai đoạn sau. Thực tế cho thấy, mặc dù thương mại điện tử phát triển nhanh chóng tại Việt Nam.
Và các nước trong khu vực trong thời gian vừa qua.
Nhưng người tiêu dùng vẫn chưa hoàn toàn tin tưởng vào chất lượng hàng hóa được quảng cáo.
Và giao bán trên các sàn thương mại điện tử.
Lý do đưa ra là do một số doanh nghiệp chưa minh bạch thông tin sản phẩm.
Chất lượng sản phẩm không đúng như quảng cáo trên sàn thương mại. Thương mại điện tử cũng là một cái chợ và chúng ta muốn giữ cho cái chợ ấy tốt. Hàng hóa giả, hàng hóa nhái, hàng hóa vi phạm quyền.
Sự phát triển của Internet, sự thay đổi thói quen tiêu dùng của người Việt hiện nay.
Đã tác động tích cực đến sự phát triển của thương mại điện tử.
Tuy nhiên, để có được sự phát triển bền vững và tạo được niềm tin cho người tiêu dùng.
Phòng chống gian lận thương mại, các doanh nghiệp cần nghiêm túc tuân thủ luật thương mại điện tử.
Cũng như chú trọng minh bạch thông tin tới người tiêu dùng.